Thưa quý vị, toàn miền Bắc cùng với Thanh Hóa và Nghệ An, nếu như có mưa thì cũng sẽ chỉ kéo dài cho đến trưa nay.
Sau đó từ chiều nay mưa sẽ ngớt nhanh, thời tiết mát mẻ, nhiệt độ cao nhất chỉ là từ 25 cho đến 28 độ C.
Sáng sớm thì trời vẫn mưa, thậm chí là có nơi mưa to.
Quý vị có thể đi học, đi làm sớm hơn thường lệ để không bị muộn giờ vì tắc đường.
Và quý vị cũng đừng quên là mang theo áo mưa và tuyệt đối là không vừa đi xe máy vừa che ô, bởi vì như vậy rất nguy hiểm.